Trận động đất kinh hoàng và các dư chấn đã phá hủy nhiều thành phố ở cả Thổ Nhĩ Kỳ và Syria, khiến cho những người sống sót trở thành người vô gia cư trong điều kiện thời tiết lạnh giá.
Họ phải chật vật tìm nơi trú ẩn và tiếp tục sinh tồn.
Những người dân như vậy còn phải đang đối diện với một vấn đề nữa, đó là sức khỏe tâm thần.
Tình trạng sang chấn tâm lý sau động đất được đánh giá là rất nghiêm trọng và rất cần sự trợ giúp, cũng như trong những câu chuyện sau đây.
Một lớp học, một phòng khám và nơi ở cho những người sống sót và bị mất nhà cửa trong thảm họa động đất vào ngày 6 tháng 2 vừa qua đã được lập tạm trên một con phà neo đậu ở cảng Iskenderun của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong lớp học tạm này, cô giáo Bura Sivelek đang hướng dẫn cho 22 em nhỏ học cách đối phó với động đất bằng các khối xếp hình.
Các em nói về trận động đất.
Xây dựng các tòa nhà.
Bằng các khối xếp hình.
Sau đó hỏi, tòa nhà này có chịu được động đất không, có bền vững không?
Các em cũng chơi với xe cứu hỏa đồ chơi, nói rằng chúng ta phải tới vùng động đất một cách nhanh chóng thôi.
Các bạn nhỏ không còn lo lắng nữa, các em chỉ muốn chơi đồ chơi mà mình thích.
Trong khi đó, tại khu vực phòng khám trên phà, các bác sĩ đang thăm khám cho những bệnh nhân được giải cứu từ trận động đất.
Trong số họ, có những người đã khóc rất nhiều.
Và không thể ngủ được.
Tôi an ủi các bệnh nhân rằng những cảm xúc mà họ trải qua là bình thường và nó sẽ giảm dần trong một môi trường an toàn.
Điều đó đã giúp họ bình tĩnh trở lại và cảm thấy nhẹ nhõm hơn.
Các bệnh nhân sẽ được chúng tôi theo dõi suốt cả ngày.
Theo bác sĩ Ebru, ảnh hưởng của thảm họa động đất đối với sức khỏe tâm thần lâu dài của những người sống sót chỉ có thể biết được theo thời gian.
Bởi mỗi người xử lý sang chấn tâm lý.
Theo những cách khác nhau.
Những gì mà họ đã trải qua là rất kinh hoàng.
Một số người đã được đưa ra khỏi đống đổ nát sau nhiều giờ cô độc một mình trong giá rét và bóng tối.
Khi may mắn được cứu thoát, họ phải đối diện với thực tế đau lòng là nhiều người thân của mình đã chết hoặc mất tích.
Và những khu phố sầm uất mà họ sinh sống giờ biến thành những đống bê tông đổ nát.